Chiều ngày 2 tháng 2, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2000.
Mở đầu buổi họp báo, Bộ trưởng đã thông báo về nội dung phiên họp chính phủ thường kỳ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì diễn ra trong ngày 2 tháng 2.
Đây cũng là phiên họp chính phủ đầu tiên của năm mới 2018.
Đánh giá việc triển khai thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ với phương châm xuyên suốt là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Về tình hình kinh tế xã hội tháng 1, Bộ trưởng cho biết chúng ta đã đi qua tháng đầu tiên của năm 2015.
Nhìn chung, các bộ ngành địa phương đã chủ động, tích cực triển khai nghị quyết 01 của Chính phủ theo đúng tinh thần vào cuộc ngay từ ngày đầu tháng đầu.
Trả lời câu hỏi, Thủ tướng đã có chỉ đạo rất quyết liệt công tác tổ chức và quản lý lễ hội.
Năm nay, công tác này triển khai ở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch như thế nào?
Có những nét mới nào trong việc tổ chức, quản lý một mùa lễ hội văn minh, an toàn?
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy cho biết, trước tình hình mùa lễ hội năm 2017 có những vấn đề bức xúc.
Do vậy, ngay từ đầu năm 2018, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có văn bản chỉ đạo các địa phương kịp thời có những biện pháp chấn chỉnh liên quan đến công tác quản lý, tổ chức lễ hội.
Để có bước tiến mới trong công tác quản lý, tổ chức lễ hội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ trình Chính phủ ban hành nghị định về công tác quản lý, tổ chức lễ hội trong tháng 2 năm 2018.
Về câu hỏi, Thủ tướng Chính phủ đã đánh giá cao tinh thần của đội tuyển U23 trong thi đấu bóng đá.
Ngay sau đó, một số doanh nghiệp đã hứa thưởng tiền cho đội tuyển, nhưng đến nay đội tuyển U23 nhận được chưa nhiều.
Điều này dẫn đến việc người dân lo ngại.
Đây là chiêu PR đánh bóng tên tuổi, làm giảm niềm tin.
Trong xã hội. Xin hỏi quan điểm của Chính phủ về việc này, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Chúng tôi thấy rằng việc hứa thưởng hoàn toàn là việc tự nguyện và chủ động của các cá nhân và các doanh nghiệp.
Việc này tùy thuộc vào khả năng kinh tế của các cá nhân, doanh nghiệp.
Khi có thông tin chính thức về số tiền thưởng so với tuyên bố thực tế và việc chi trả tiền thưởng thì chúng tôi sẽ có thông báo chính thức.
Về việc xử lý thế nào khi Vietjet sử dụng một dàn người mẫu đi trên máy bay chuyên cơ.
Chở đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam về. Bà Thủy khẳng định đây là sai phạm của Vietjet.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã đề nghị Tổng cục Hàng không xử lý theo quy định của pháp luật.